Theo thông tin mới nhận từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Bắc Bộ chuẩn bị đón một đợt rét đậm rét hại vào đêm ngày 28 tới đây.
Và theo như dự kiến thì đợt rét này sẽ kéo dài đến ngày mùng 3, mùng 4 tháng 1 năm 2019.
Nghĩa là đúng vào dịp mà chúng ta nghỉ Tết Dương lịch năm 2019.
Từ ngày 28 tháng 12, không khí lạnh tăng cường mạnh ảnh hưởng toàn Bắc Bộ cùng với Bắc và Trung Trung Bộ.
Các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời rét, nhiệt độ thấp nhất từ 14 đến 17 độ C.
Trong đó có thủ đô Hà Nội. Vùng núi và Trung du rét đậm, thấp nhất từ 11 đến 14 độ C.
Đây là đợt không khí lạnh có cường độ mạnh nhất ảnh hưởng đến miền Bắc và miền Trung nước ta trong mùa đông này.
Bên cạnh đó, đợt không khí lạnh còn gây mưa rông diện rộng ở các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ.
Đặc biệt từ ngày 29 đến 30 tháng mười hai.
Khu vực này mưa vừa đến mưa to, cần đề phòng lốc, sét và gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn rông.